Nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Ban tổ chức cuộc thi sáng tác mỹ thuật Chủ tịch Hồ Chí Minh trong sáng tác của các nghệ sĩ tạo hình Huế.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động có ý nghĩa khác cũng đã được các địa phương trong cả nước tổ chức nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh của nước ta.
Cuộc thi do Sở Văn hóa và Thể thao, Trường Đại học Nghệ thuật, Đại học Huế, Hội Mỹ thuật Thừa Thiên Huế phát động tổ chức.
Từ ngày 19 tháng 5 đến 20 tháng 8 năm 2018. Sau 3 tháng phát động, ban tổ chức cuộc thi đã tiếp nhận 52 tác phẩm.
Đến từ 40 tác giả là các họa sĩ, nhà điêu khắc, các giảng viên, sinh viên.
Qua 4 vòng chấm, ban tổ chức chọn ra 48 tác phẩm để trưng bày tại triển lãm.
Đồng thời trao một giải nhất cho tác phẩm Nụ cười của Bác của tác giả Trần Hữu Nhật và giải nhì thuộc tác giả Võ Quang Phát với tác phẩm Hồ Chí Minh qua những khoảnh khắc.
Cùng ba giải ba.
Và 4 giải khuyến khích cho các tác giả.
Theo ban tổ chức, đa số các tác phẩm tham dự cuộc thi lần này đã thể hiện sự tìm tòi sáng tạo mới mẻ về hình thức thể hiện.
Nhằm tạo nên những cách nhìn mới, đầy tính nhân văn, tình cảm về hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm kéo dài đến tháng 11 năm 2015.
Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tỉnh ủy Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ trao tặng huy hiệu Đảng cho các đảng viên từ 50 tuổi Đảng trở lên.
Theo đó, trong đợt này, Tỉnh ủy Bạc Liêu tổ chức trao huy hiệu Đảng cho 87 đảng viên.
Đây là những đảng viên có bề dày tuổi đảng, luôn tận tụy trung kiên, đã đem hết công sức, trí tuệ.
Đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.
Hiện nay toàn Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã và đang phát huy truyền thống của quê hương.
Không ngừng nỗ lực để phát triển đi lên.
Nhằm nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân trong tỉnh.
Ngày 2 tháng 9, trên sông Hương, Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức ngày hội đua ghe thuyền rồng.
Chào mừng 73 năm Tết độc lập, thu hút hàng nghìn người dân và du khách đến theo dõi và cổ vũ.
Giải đua ghe không chỉ là cuộc thi tài thể thao mà còn là hoạt động văn hóa truyền thống.
Nhằm nâng cao sức khỏe cũng như tăng cường sự hiểu biết, đoàn kết giữa các địa phương.
Kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống mừng Tết độc lập trên sông Kiến Giang.
Lễ hội thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Lễ hội là hoạt động văn hóa thể dục thể thao được tổ chức thường niên.
Nhằm khơi dậy tinh thần đoàn kết dân tộc, tinh thần thượng võ trên quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.